Liên minh châu Âu EU đã chỉ trích việc Iran bắt giữ đại sứ Anh tại Tehran.
Đồng thời kêu gọi biện pháp giảm căng thẳng trong bối cảnh tình hình Trung Đông tiếp tục bất ổn.
Sau hành động quân sự của Mỹ và Iran tại Iraq.
Đại diện cấp cao phụ trách an ninh và đối ngoại EU đã bày tỏ quan ngại về việc Iran bắt giữ đại sứ Anh Rob Macaire.
Theo đó, Tehran cần tôn trọng công ước Viên về quan hệ ngoại giao.
Đồng thời thực hiện các biện pháp giảm căng thẳng để tạo không gian cho giải pháp ngoại giao.
Ông Rob Macaire bị bắt do cáo buộc liên quan tới hành vi nghi ngờ kích động.
Khi tham gia một cuộc biểu tình bùng phát tại lễ tưởng niệm nạn nhân thiệt mạng trong vụ tai nạn máy bay Ukraine.
Đại sứ Marque đã phủ nhận cáo buộc trên, đồng thời cho hay đã bị giam giữ trong nửa giờ.